các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cho việc cách ly F1 tại nhà và điều trị F0 tại tuyến y tế cơ sở, dự kiến thành phố Hà Nội sẽ lập 508 trạm y tế lưu động, 20 trạm y tế lưu động tại các khu công nghiệp, khu chế xuất. Hiện nay, 30 trên 30 quận, huyện, thị xã đã xây dựng kế hoạch, phương án, chỉ đạo phân công nhiệm vụ cụ thể cho từng cơ quan đơn vị trong việc triển khai mô hình trạm.
tế lưu động. Ngoài ra, căn cứ tình hình thực tế diễn biến dịch trên địa bàn thành phố.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã sẽ chỉ đạo các bộ phận liên quan.
Chuẩn bị các điều kiện về địa điểm, nhân lực, trang thiết bị, thuốc.
Sẵn sàng thiết lập thêm các trạm y tế lưu động để đưa vào sử dụng.
Khi có tình huống dịch bệnh diễn biến phức tạp, lan rộng trong cộng đồng.
Để gia tăng hiệu quả trong công tác chăm sóc điều trị F0.
Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Bộ Y tế đề nghị cho phép thành phố.
Thí điểm rút ngắn thời gian cách ly tập trung xuống còn 7 ngày.
Đối với các trường hợp F không có triệu chứng đã tiêm hai mũi vaccine.
Và có kết quả xét nghiệm âm tính vào ngày thứ Bảy.
Để thích ứng với tình hình dịch bệnh trong giai đoạn mới.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và sẽ tiếp tục triển khai cách ly tại nhà.
Đối với các f đủ điều kiện hoặc chuyển vào khu cách ly tập trung.
Quận huyện nếu F không đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Đối với các trường hợp có triệu chứng cần can thiệp y tế.
Thì chuyển vào bệnh viện điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó, từ khi sử dụng thuốc kháng virus Monupiravir.
Đã có nhiều trường hợp F hoàn toàn không có triệu chứng.
Hoặc có triệu chứng nhẹ và mất hẳn các triệu chứng.
Chỉ sau một tuần cách ly, có kết quả xét nghiệm âm tính với COVID-19.
Tuy nhiên, các trường hợp trên vẫn phải tiếp tục cách ly.
Đến hết thời gian theo quy định là 14 ngày.
Việc kéo dài thời gian cách ly cùng với số ca mắc mới gia tăng mỗi ngày.
Nên khó tránh quá tải tại khu cách ly tập trung và các bệnh viện.
Chuyển sang những tin tức an ninh trật tự.
Sau khi nhanh chóng điều tra xác minh vào ngày 18 tháng 11.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình đã triệu tập đối tượng.
Chu Hoàng Tâm, trú tại thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 17 tháng 11, Chu Hoàng Tâm điều khiển xe ô tô.
Đi qua chốt kiểm soát dốc xây thành phố Tam Điệp.
hướng từ Thanh Hóa đi Hà Nội.
Khi tổ công tác ra tín hiệu hướng dẫn di chuyển vào làn.
Để khai báo y tế theo quy định, đối tượng đã không chấp hành.
Và bất ngờ tăng ga tông thẳng vào đồng chí cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh đang làm nhiệm vụ, sau đó bỏ chạy.
Đồng chí cảnh sát cơ động bị thương đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đang củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tại Bình Định, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và công an phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn.
Đã bắt được Nguyễn Quý Tuyền, chú tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đây là đối tượng đang bị truy nã về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Quý Tuyền làm nghề lái xe ô tô cuối năm 2000.
Trong một lần được thuê vận chuyển hàng hóa.
Tuyền đã mang số hàng trị giá hơn 200 triệu đồng.
Đến nơi khác bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó bỏ trốn vào các tỉnh thành phía Nam.
Ngày 18 tháng 11, khi vừa đến địa bàn phường Gành Ráng.
Thành phố Quy Nhơn thuê trọ với ý đồ tiếp tục lẩn trốn.
Tuyền đã bị các lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện đối tượng đã được di lý về công an huyện Chương Mỹ.
thành phố Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Đã triệt phá thành công một đường dây rửa tiền.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Đây là băng nhóm tội phạm do đối tượng người nước ngoài cầm đầu.
Hoạt động rất tinh vi. Đối tượng Vũ Thành Trung quê Tiền Giang.
Bị bắt tạm giam để điều tra làm rõ các hành vi rửa tiền.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 10 năm 2021, cơ quan công an nhận tin báo của công ty PC.
Về việc bị lừa đảo chiếm đoạt số tiền gần 110.000 usd.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an xác định các đối tượng lừa đảo.
Đã đột nhập vào hệ thống máy tính nội bộ của công ty pc.
Để đánh cắp thông tin, sau đó mạo danh gửi email cho đối tác của họ.
Thông báo thay đổi đơn vị thụ hưởng.
Tiền thanh toán mua hàng từ công ty PC sang công ty do Trung làm giám đốc.
Cơ quan công an đã kịp thời đề nghị ngân hàng phong tỏa tài khoản của công ty này.
Mở rộng điều tra, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tiếp tục bắt giữ các đối tượng Nguyễn Thị Hạnh, trú tại Đồng Nai, Phạm Thanh Dũng.
Nguyễn Thị Vinh và Uzo Emmanuel, quốc tịch Nigeria.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định năm 2000.
Thông qua mạng xã hội, Hạnh quen biết Uzo Emmanuel.
Hai người này thuê một căn hộ cao cấp tại thành phố Hồ Chí Minh sống với nhau như vợ chồng.
Tháng 8 năm 2021, Uzo Emmanuel yêu cầu Hạnh tìm các công dân Việt Nam để thuê họ.
Đứng tên thành lập doanh nghiệp để Uzo Emmanuel và đồng bọn của y thực hiện hành vi rửa tiền.
Nếu thực hiện thành công, Hạnh và những người đứng tên thành lập công ty.
Sẽ được hưởng 10% trong số tiền giao dịch.
Tôi có quen một người tên là Long Sò và có nói là muốn hợp thức hóa một số tiền.
Từ nước ngoài chuyển về.
Với hình thức là mở công ty để nhận tiền và hướng dẫn cho tôi là tìm người để mở công ty.
Và ăn phần trăm mà tôi sẽ được hưởng 4% trên tổng số tiền mà giao dịch.
Mặc dù biết đây là hành vi bất hợp pháp nhưng Hạnh vẫn liên hệ với Vinh để thực hiện hành vi sai phạm.
Vinh đã cầu kết với Phạm Thanh Dũng và Vũ Thành Trung đăng ký thành lập 11 doanh nghiệp.
Do Trung và Dũng làm giám đốc để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Uzo Emmanuel và các đối tượng người nước ngoài đồng bọn thực hiện đột nhập trái phép vào.
Hệ thống máy tính nội bộ của các doanh nghiệp để đánh cắp thông tin, phục vụ hành vi lừa đảo.
Về cái thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì các đối tượng này đã sử dụng cái phần mềm hoặc là cái mã độc.
Để xâm nhập trái phép vào mạng vi tính của các cái doanh nghiệp mà chúng cần phải thu thập thông tin về hợp đồng.
Từ các thông tin thu thập được thì chúng giả mạo cái email của các doanh nghiệp đối tác.
Trong cái email này thì chúng đề nghị là chuyển cái số tiền thanh toán trong cái hợp đồng.
Vào một cái tài khoản của các cái công ty mà do chúng đã lập sẵn.
Thủ đoạn trên, tính đến cuối tháng 8 năm 2021, chúng đã chiếm đoạt của một doanh nghiệp.
Có trụ sở tại châu Âu 236.000 euro, tương đương với 6,1 tỷ đồng.
Số tiền này được chuyển vào tài khoản của một công ty do Dũng làm giám đốc.
Rồi Vinh có nói em là làm đứng ra làm công ty, nhận tiền từ nước ngoài về.
Em mới thấy như vậy.
Em nhận lời.
Rồi Vinh làm thủ tục cho em mở công ty cho em 5 cái.
Cơ quan điều tra cho biết đây là một đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản xuyên quốc gia.
Với hành vi rất tinh vi.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với cơ quan chức năng.
Mở rộng điều tra vụ án, làm rõ hành vi của các đối tượng liên quan để xử lý trước pháp luật.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Ngay sau đây mời quý vị cùng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý được đăng tải.
Trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, học sinh hầu hết các địa phương không thể đến trường.
Chính vì vậy, việc kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm nay cũng khác với truyền thống.
Bài viết trên báo Lao động với tựa đề.
Dịch yên, thầy trò sẽ trở lại mái trường.
Có lẽ phản ánh rất rõ về bối cảnh cũng như tâm tư của những người trong cuộc.
Trong bối cảnh cả nước căng mình chống dịch COVID-19, học sinh tạm dừng đến trường.
Việc kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 năm nay diễn ra theo hình thức vô cùng đặc biệt, trực tuyến.
Dù không có hoa tươi, không gặp gỡ trực tiếp, nhưng việc tri ân vẫn đậm nghĩa thầy trò.
Trong bối cảnh chung, ưu tiên đẩy lùi dịch bệnh vẫn phải đặt lên trên hết.
Khi dịch yên, thầy trò sẽ có ngày trở lại với mái trường.
giáo dục đặc biệt học sinh tạm dừng đến trường
Dục đào tạo thay đổi căn bản toàn diện của cách mạng công nghiệp lần thứ tư ảnh hưởng sâu sắc tới các cơ sở giáo dục.
Đội ngũ nhà giáo công an nhân dân sẽ có những bước chuyển mình như thế nào để thích ứng với đòi hỏi đó?
Ghi nhận có trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo đó, trong bối cảnh của cuộc cách mạng 4.0 đặt ra nhiều yêu cầu cao hơn đối với giáo dục đào tạo nói chung.
Giáo dục trong công an nhân dân nói riêng, đổi mới và thích ứng là yêu cầu bắt buộc và tất yếu.
Chỉ có như vậy, khi xuất hiện các tình huống bất ngờ như dịch bệnh, thiên tai thì quá trình giáo dục đào tạo vẫn được diễn ra suôn sẻ, thuận lợi.
Trong đó, vai trò của các thầy cô giáo phải khẳng định là kiến tạo, định hướng, dẫn dắt và gợi mở cho học trò.
Mỗi bài giảng của các thầy cô cống hiến sẽ có nhiều cảm xúc hơn vì đó là những bài học được chuẩn bị kỹ lưỡng, có sự đầu tư, rất tâm huyết và sáng tạo.
Không thể phủ nhận những đóng góp của mạng lưới y tế cơ sở.
Nhất là y tế tuyến xã phường trong công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Tuy nhiên, đại dịch COVID-19 bùng phát đã bộc lộ những yếu kém, bất cập của hệ thống y tế cơ sở, từ nhân lực cho đến trang thiết bị.
Ghi nhận trên báo Đại biểu Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo thông tin, với chức năng nhiệm vụ được đặt ra, mạng lưới y tế cơ sở là tuyến đầu làm nhiệm vụ gác cổng.
Nơi đầu tiên người dân tiếp cận khi ốm đau, khi dịch bệnh, là tuyến gần dân nhất có nhiệm vụ quản lý.
Cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Tuy nhiên, từ những đợt dịch COVID-19 vừa qua cho thấy hệ thống y tế cơ sở còn nhiều điểm yếu.
Trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội về nội dung này tại kỳ họp thứ hai vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long thẳng thắn.
Nguyên nhân là do đầu tư cho y tế dự phòng hiện nay còn rất hạn chế, rất ít dự án đầu tư cho y tế dự phòng.
Câu hỏi đặt ra là phải chăng đây là một trong những lý do khiến y tế cơ sở chưa thể tròn vai?
Trong việc đảm nhiệm người gác cổng chăm sóc sức khỏe nhân dân trong tình hình mới.
Trong phần tiếp theo, mời quý vị và các bạn đến với Sáng Phương Nam để cập nhật những thông tin đáng chú ý khác.
Cùng với biên tập viên Hoàng Trí. Xin mời anh Hoàng Trí.
Xin cảm ơn biên tập viên Linh Chi. Hoàng Trí xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Thưa quý vị, trang nghiêm.
Xúc động và nhiều ý nghĩa là những gì động lại sau lễ tưởng niệm đồng bào tử vong, cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Vì Covid-19 diễn ra vào tối qua ngày 19 tháng 11.
Nhìn lại 200 ngày đau thương, tưởng niệm những người đã mất vì Covid-19 để mỗi người trong chúng ta.
Một lần nữa nhắc nhớ bản thân sống có trách nhiệm với cộng đồng, với xã hội.
Và tiếp tục nâng cao cảnh giác trong phòng chống dịch.
Chùa Pháp Hoa, quận 3, một trong địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức thả hoa đăng tưởng niệm.
Được trang trí trang nghiêm, ấm cúng.
Giờ buổi lễ mới bắt đầu, thế nhưng từ sớm người dân đã có mặt rất đông.
Bên bờ kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè để cầu nguyện.
Tại hội trường Thống Nhất, các đại biểu, khách mời, thân nhân những người đã mất vì Covid-19.
Cùng nến và hoa tham gia lễ tưởng niệm với những cảm xúc đan xen khó diễn tả thành lời.
Chồng em khoảng được 6 ngày là ảnh đã ra đi. Dịch nó quá lớn rồi, nó quá nhiều.
Nhiều người rồi, em thấy ai cũng như ai hết. Còn hôm nay thì em được đến đây mà để làm lễ tưởng niệm chung.
Thì em cảm thấy em cũng mừng cho chồng em, tại vì đáng lẽ là anh cũng được một cái lễ tang, cũng được bạn bè, được người thân đến.
Chị Pha chỉ là một trong hàng chục ngàn người phải chịu nỗi đau mất đi người thân ruột thịt trong đại dịch Covid-19.
Dịch bệnh đã cướp đi sinh mạng của hơn.
23.000 đồng bào. Nỗi đau đến tột cùng khi nhiều người ra đi, khi bên cạnh không có người thân, cũng không một lời trăn trối.
Nhiều gia đình có hai ba người tử vong, có những người mất đi cả cha mẹ và những người ruột thịt, có những em bé sinh ra đã chịu cảnh bơ vơ.
Nói như là chống dịch như chống giặc thì lúc này là lúc hàn gắn vết thương chiến tranh, thì chúng ta phải chăm lo cho những người.
Mà bị có người thân mà qua đời thì thiếu người chăm sóc, rồi những đứa trẻ mồ côi, đồng thời là phải khắc phục lại phát triển kinh tế xã hội để làm sao mà đưa thành phố phát triển cũng như là phục hồi những cái việc mà chúng ta trong thời gian qua chúng ta chưa làm được.
Những người tử vong do Covid-19 đã phải ra đi trong lặng lẽ.
Vì lẽ đó, lễ tưởng niệm.
Mang ý nghĩa nhân văn lớn lao, làm ấm lòng người đi và chia sẻ nỗi đau với người ở lại.
Đây cũng là lời nhắn nhủ cho những người đang sống, sống tiếp trong mạnh khỏe, hài hòa, nâng cao tinh thần chống dịch và thích ứng với cuộc sống bình thường mới.
Thành phố Cần Thơ phải cảnh giác để dịch bệnh không lây lan vượt khả năng điều trị của ngành y tế.
Đó là yêu cầu của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cùng với.
Tổ công tác đặc biệt của chính phủ thực hiện công tác phòng chống dịch Covid-19 làm việc với lãnh đạo thành phố Cần Thơ.
Tính từ ngày 5 đến ngày 18 tháng 11, Cần Thơ ghi nhận 6.027 F.
Thành phố liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại một số hẻm khu vực đông dân cư, công ty.
Các cơ sở y tế của thành phố Cần Thơ đang điều trị cho 2.691 F, trong đó không triệu chứng và nhẹ là 1.637 ca, triệu chứng trung bình là 855 ca, triệu chứng nặng và rất nặng là 333 ca.
Bí thư thành phố Cần Thơ Lê Quang Mạnh cho biết, sau khi chuyển trạng thái theo nghị quyết 128, thành phố đã tiêm vaccine ngừa Covid-19 mũi 1 cho 95% người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 38%.
Với 500.000 liều vaccine mới được bổ sung thì trong vòng 3 ngày tới, Cần Thơ sẽ tiêm phủ mũi 2 đạt khoảng 80% số người trên 18 tuổi.
Tuy nhiên, việc tổ chức điều trị F, cách ly F1 tại nhà còn một số lúng túng, nhất là phát hiện sớm các trường hợp trở bệnh nặng nhanh.
Lãnh đạo thành phố Cần Thơ kiến nghị hỗ trợ đào tạo, bồi dưỡng nhân viên y tế cơ sở để thực hiện phân loại F0, chỉ định thuốc kháng đông, kháng viêm, bổ sung thuốc kháng virus Molnupiravir tương đương 10.000 liều, phối hợp chuyển tuyến các bệnh nhân nặng.
Phó Thủ tướng đề nghị lãnh đạo thành phố Cần Thơ cần thống nhất và ra quyết định để tháo gỡ những vướng mắc khó khăn, sớm mua sắm trên các nguyên tắc công khai, minh bạch, tuyệt đối không để tiêu cực.
Trong công tác điều trị F tại nhà, Cần Thơ cần thiết lập hệ thống theo dõi y tế, kích hoạt mạng lưới thầy thuốc đồng hành để thăm khám F qua mạng lưới kết hợp với chăm sóc y tế tại chỗ.
Bên cạnh đó, thành phố Cần Thơ phải cảnh giác, không để dịch lây lan nhanh vượt khả năng điều trị của ngành y tế, tăng cường giám sát dịch tễ, khi phát sinh ổ dịch thì khoanh gọn, xét nghiệm thật nhanh, ngăn chặn lan rộng, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm nhằm quản lý chặt chẽ người từ nơi khác đến. Hiện